Thưa quý vị, như vậy là các em học sinh đã chính thức kết thúc năm học.
Sau lễ bế giảng, thành tích của các em trong cả một năm học đã được nhà trường khen tặng qua các giấy khen bảng điểm thông báo về cho phụ huynh.
Không ít em học sinh đã có một năm học nỗ lực cố gắng với những kết quả thành tích tốt.
Điều này đã đem đến cho các phụ huynh nhiều niềm vui và sự tự hào.
Và không ít phụ huynh cũng đã chia sẻ niềm hạnh phúc ấy bằng cách là đăng tải bảng điểm giấy khen của con lên mạng xã hội.
Tuy nhiên thì trong số đó lại có những phụ huynh thiếu cẩn trọng trong việc đăng tải đã dẫn tới nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân của con ở trên mạng.
Và câu chuyện mùa khoe con đến hẹn lại lên thu hút sự quan tâm của đông đảo cư dân mạng. Lại đến mùa khoe con rồi. Hình như đây là trào lưu. Hôm qua chị đồng nghiệp còn nói với mình sao không khoe bảng điểm của con lên.
Đâu đâu cũng thấy giấy khen, bảng điểm, rồi lại so sánh con nhà này, con nhà kia. Năm nào cũng đến hẹn lại lên.
Nói thật mấy ngày này tôi chẳng dám lên mạng xã hội, thấy người ta khoe con nhiều quá cũng sợ.
Đến hẹn lại lên, những ngày này, sau khi các trường tổ chức bế giảng, hình ảnh những bảng điểm, những tờ giấy khen lại được đăng tải ngập tràn trên các trang mạng xã hội với những lời khoe đầy tự hào của các bậc phụ huynh.
vì con em đạt được những kết quả tốt hơn
Tốt trong năm học là niềm vui của cả gia đình và nhà trường. Tâm lý muốn khoe con chăm ngoan, học giỏi là điều dễ hiểu.
Song theo đông đảo cư dân mạng, việc khoe những thành tích này trên mạng xã hội nếu không khéo léo sẽ chỉ khiến cho căn bệnh thành tích trong giáo dục ngày càng trầm trọng.
Không những thế, nó còn có thể vô hình chung tạo nên những áp lực không nhỏ cho chính con em mình.
Đồng ý thành tích đó là cố gắng của con và sự đồng hành của cha mẹ.
Nhưng khoe ra thì tạo thêm áp lực cho chính mình và đứa trẻ.
Mục đích của việc học là trang bị kiến thức để trẻ có sự lựa chọn chất lượng trong cuộc sống.
Quan điểm của con không có giá trị với con, chỉ để thỏa mãn cái tôi của ba mẹ.
Việc đó có thể làm hại không chỉ một mà nhiều bé.
Tôi rất ngại khi gặp các bậc phụ huynh cứ liến thoáng về con mình, đủ kiểu thành tích này nọ.
Tôi thấy các con chắc áp lực lắm với các bố mẹ này.
Muốn thành tích nhiều thì đẻ con ra ép thôi.
Rồi phụ huynh còn so sánh, nói ganh với nhau nữa.
Khi thấy các bạn hơn con mình là thấy không được rồi.
Cố mà chạy theo, đua theo, không cần biết hoàn cảnh, điều kiện mình như thế nào.
Hãy nhớ rằng chúng ta đã tham gia cuộc đua mà người chạy là con em của chúng ta.
Đến phụ huynh còn ham thành tích thế thì các thầy cô và những nhà quản lý giáo dục sẽ như thế nào?
Đặc biệt, nhiều phụ huynh khi đăng tải các bảng điểm, giấy khen của con em lên mạng.
Nhưng lại không che các thông tin cá nhân như tên tuổi, trường lớp.
Nhiều phụ huynh thậm chí còn đăng tải cả học bạ của con.
Việc này dẫn đến nguy cơ lộ lọt thông tin cá nhân của các em trên mạng xã hội.
Từ đó, các em và phụ huynh có thể trở thành nạn nhân của các vụ lừa đảo trực tuyến.
Nhiều cư dân mạng đưa ra lời khuyên và cho rằng các bậc phụ huynh.
Cần phải nhận thức được tầm quan trọng của vấn đề lộ lọt thông tin hiện nay.
Và cẩn trọng hơn khi đăng tải các thông tin liên quan đến con em mình.
Nên hạn chế và cân nhắc kỹ chia sẻ thông tin trên mạng xã hội.
Hãy bảo vệ con trẻ bằng cách hạn chế đăng ảnh con lên mạng.
Hiện nay có rất nhiều phụ huynh khi con kết thúc năm học.
Hễ có giấy khen bằng điểm tốt là chụp ảnh tất cả các thông tin cá nhân.
Có trên giấy khen bảng điểm, kèm theo cả ảnh của con.
Điều này hoàn toàn không nên, vì biết đâu có một lúc nào đó.
Kẻ xấu sẽ dùng những thông tin này để thực hiện những ý đồ nào đó.
Cha mẹ cũng tự hào về con, nhưng khoe thì cũng phải cái nào đáng khoe.
Và phải giữ bí mật những thông tin quan trọng.
Rõ ràng, chính mỗi phụ huynh cần là người đầu tiên bảo vệ con em mình trên mạng xã hội.
Và theo cư dân mạng, với mong muốn khuyến khích, động viên con em khi có thành tích tốt.
Hoặc đơn giản muốn chia sẻ niềm vui của bản thân mình với những thành tích tốt của con em mình trong năm học.
Còn có rất nhiều cách để thể hiện thay vì đăng tải lên mạng xã hội.
Tôi mà hãnh diện vì con thì sẽ nói cho con tôi biết.
Là tôi đã vui như thế nào.
Và thưởng cho con một bữa đi ăn nhà hàng.
Hoặc mua một món đồ mà con thích.
Lời khuyên nếu phụ huynh muốn chụp ảnh con khi kết thúc năm học.
Đưa lên Zalo, Facebook để làm kỷ niệm.
Thì chỉ nên chụp ảnh cho các bé cầm quà được khen thưởng trên tay là được.
Không chụp cận cảnh riêng của giấy khen, bảng điểm.
Con chăm ngoan học giỏi, đạt thành tích tốt.
Phụ huynh hãy động viên, khen thưởng con bằng lời nói và những món quà phù hợp.
Chứ đừng mang con đi khoe khắp nơi.
Tụi nhỏ cũng đâu có thích.
Mạng xã hội là nơi kết nối, chia sẻ thông tin.
Nơi mỗi thành viên được bày tỏ tình cảm, suy nghĩ của mình.
Song đây cũng là nơi chứa đựng không ít nguy cơ tiềm ẩn.
Có thể mang đến những hậu quả thật không hề nhỏ.
Đặc biệt đối với con trẻ, đối tượng cần được quan tâm.
Bảo vệ đặc biệt thì trách nhiệm trước hết phải thuộc về.